Cao đẳng Y tế Huế tháng 9 năm 2023, cô đã tình nguyện viết đơn nhập ngũ tham gia thực hiện nghĩa vụ Công an Nhân dân năm 2024. Với ước mơ khoác lên mình màu áo lính, Bảo Thương đã luôn nỗ lực học tập rèn luyện để đảm bảo các tiêu chuẩn trước khi đăng ký tham gia thực hiện nghĩa vụ công an. Qua quá trình tuyển chọn, Bảo Thương đã đạt được ước mơ của mình và trở thành nữ tân binh duy nhất tham gia thực hiện nghĩa vụ Công an Nhân dân năm 2024 của Công an tỉnh Quảng Trị. Cô gái xinh đẹp trẻ trung đầy nhiệt huyết, mình thấy rất vui khi bạn ấy thực hiện được ước mơ của mình, mong rằng bạn ấy sẽ hoàn thành nghĩa vụ và thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Mình rất ngưỡng mộ những cô gái mạnh mẽ như thế này, chắc chắn sau khi thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân, bạn ấy sẽ trở nên rắn giỏi, trưởng thành và thực hiện tốt các nhiệm vụ trong môi trường quân ngũ.
Em cũng mong muốn giống chị ấy, được khoác lên mình bộ quân phục Công an Nhân dân. Chắc chắn sau khi tốt nghiệp đại học, em cũng sẽ viết đơn tình nguyện tòng quân, cống hiến cho Tổ quốc.
Hành trang đã sẵn sàng, hàng trăm cô gái trên khắp mọi miền Tổ quốc đang chờ đợi ngày lên đường nhập ngũ để trưởng thành, được đóng góp sức khỏe, trí lực bảo vệ Tổ quốc, xây dựng quê hương.
Trong số đó, có rất nhiều người là cử nhân đại học từ bỏ công việc ổn định để lựa chọn gắn bó với thao trường huấn luyện, sống trong môi trường kỷ luật nghiêm minh của lực lượng vũ trang.
Hành động đẹp của những cô gái xinh đẹp ấy đã trở thành niềm tự hào không chỉ của gia đình mà còn của địa phương và tất cả mọi người.
Rất nhiều cư dân mạng đã dành tình cảm, sự cảm phục cho những nữ tân binh dũng cảm.
Vừa tốt nghiệp đại học, đang làm việc tại công ty nước ngoài với mức lương khá cao, con gái tôi vẫn lựa chọn tham gia nghĩa vụ quân sự chỉ vì ước mơ được khoác lên mình màu áo lính.
Tôi cũng rất trăn trở nhưng vẫn đồng ý vì đó là lựa chọn của con, hơn nữa cũng rất tự hào.
Chắc chắn trước khi tình nguyện viết đơn, các cô gái đã xác định được môi trường quân ngũ rất gian khổ, khắc nghiệt và nhiều thử thách.
Mình rất cảm phục, mong rằng họ luôn giữ được nhiệt huyết để cống hiến sức mình cho Tổ quốc.
Vào môi trường quân ngũ, hãy quyết tâm rèn luyện, phấn đấu, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao các cô gái nhé. Rất khâm phục và tự hào.
Theo chia sẻ của các nữ thanh niên, quân đội và công an là môi trường tốt để thế hệ trẻ rèn luyện bản lĩnh ý chí, có những định hướng đúng đắn cho sự phát triển tương lai của bản thân.
Tuy giai đoạn đầu, khi bước vào quân ngũ sẽ có những bỡ ngỡ khó khăn nhất định, nhưng hành trang mang theo của các nữ thanh niên ưu tú không chỉ là ý chí quyết tâm thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng với Tổ quốc, mà còn là tinh thần khát khao, mong muốn phục vụ lâu dài trong lực lượng vũ trang.
Tùy mỗi người mỗi hoàn cảnh khác nhau, nhưng được cống hiến tuổi thanh xuân, tri thức vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc là niềm vui, hạnh phúc, vinh dự và tự hào rất lớn đối với những bóng hồng.
Mình đã trải qua nghĩa vụ quân sự nên mình biết môi trường rèn luyện ấy vất vả như thế nào. Các bạn nữ phải cố gắng hơn nam giới rất nhiều. Chúc các bạn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thanh xuân được trải qua những kỷ niệm như thế này thật sự ý nghĩa. Cảm ơn các bạn đã tạo động lực cống hiến cho các cô gái như mình.
Mỗi nữ thanh niên đều mang theo niềm tin yêu và khát vọng cống hiến, ở họ đều có chung mong ước là được khoác lên mình bộ quân phục màu xanh áo lính và lan tỏa tinh thần xung kích của tuổi trẻ.
Thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc, những cô gái mảnh mai này sẽ sớm rắn giỏi, trưởng thành, tự tin thực hiện tốt nhiệm vụ trong môi trường quân ngũ.